Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên vừa tổ chức hội nghị triển khai công tác tổ chức cán bộ về việc sáp nhập Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh và Đảng ủy khối các doanh nghiệp tỉnh.
Đây là chương trình cụ thể hóa việc thực hiện nghị quyết số 18, hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương khóa 12 về một số vấn đề tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Theo đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên quyết định sáp nhập Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh và Đảng ủy khối các doanh nghiệp tỉnh thành Đảng ủy khối cơ quan doanh nghiệp tỉnh Phú Yên kể từ ngày 3 tháng 6 năm 2000.
Chỉ định Ban Chấp hành Đảng ủy khối cơ quan doanh nghiệp tỉnh Phú Yên nhiệm kỳ 2015-2020 gồm 25 đồng chí, Ban Thường vụ gồm 7 đồng chí.
Sau khi sáp nhập, có những tổ chức cơ sở đảng, nhất là ở khối doanh nghiệp cũ.
Tham gia sinh hoạt tại huyện thị thành ủy.
Vì vậy, các địa phương và đảng ủy khối cơ quan doanh nghiệp tỉnh phải ban hành các quy chế.
Tham gia sinh hoạt đảm bảo đúng nguyên tắc của điều lệ Đảng.
Nhanh chóng đưa tổ chức Đảng vào hoạt động lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ chính trị được giao.